Ngành thời trang luôn ở tuyến đầu của sự sáng tạo và đổi mới, vì vậy nó không thể đứng ngoài cơn bão trí tuệ nhân tạo.
Ước tính trí tuệ nhân tạo có thể giúp tăng lợi nhuận cho lĩnh vực may mặc, thời trang và hàng xa xỉ toàn cầu thêm từ 150 đến 275 tỷ đô la trong vòng từ 3 đến 5 năm tới.
Dự kiến doanh số sẽ tăng lên 4,4 tỷ đô la vào năm 2027. Đồng thời, AI cũng hứa.
Hẹn sẽ mang tới những cơ hội và khả năng mới cho ngành thời trang. Hãy tưởng.
Tượng một ngày nào đó, chỉ cần một cái phẩy tay, lập tức trang phục của bạn đã biến hóa thành nhiều màu sắc khác nhau theo ý muốn.
Giống như trong những bộ phim cổ tích. Với trí tuệ nhân tạo, câu chuyện hoang đường này hoàn toàn là thật tại khoa dệt may và thời trang, Đại học Bách khoa Hồng Kông, Trung Quốc.
Chúng tôi dệt vải từ sợi quang nhựa. Loại sợi này có thể ánh lên nhiều màu sắc khác nhau. Nếu người dùng ra hiệu đồng ý, vải sẽ chuyển sang màu xanh đậm. Nếu tay tạo hình trái tim, vải sẽ chuyển sang màu hồng. Còn nếu người dùng ra hiệu OK, vải sẽ chuyển sang màu xanh lá cây.
Màu sắc của vải cũng có thể được tùy chỉnh từ một ứng dụng trên điện thoại và các thuật toán trí tuệ nhân tạo giúp camera gắn trên vải phân biệt được các cử chỉ của người dùng.
Cũng bởi khả năng biến hóa màu sắc mà loại vải độc đáo này có thể giúp làm giảm rác thải ra môi trường khi đem đến cho mọi người nhiều sự lựa chọn về màu sắc quần áo hơn.
Chất liệu vải cũng rất mềm, đem lại cảm giác giống như các loại vải dệt kim thông thường khi chạm vào. Và một điều quan trọng nữa.
Là vải được làm bằng nhựa dẻo trong suốt polymethyl methacrylate có thể tái chế.
Ngành thời trang phải vật lộn với lượng rác thải dệt may khổng lồ lên tới 92 triệu tấn mỗi năm.
Số vật liệu may mặc đã qua sử dụng sẽ được đưa vào các bãi trôn lấp hoặc lò đốt rác.
Các công nghệ, đặc biệt là trí tuệ nhân tạo, rất cần thiết trong việc tối ưu hóa chuỗi cung ứng và hạn chế tình trạng lãng phí này.
Còn đây là sự kết hợp tuyệt vời giữa nhà thiết kế và trí tuệ nhân tạo.
Hơn 40 bộ trang phục có phần kỳ lạ được trình diễn tại một show diễn thời trang tại Hồng Kông, Trung Quốc do 14 nhà thiết kế thực hiện.
Với sự hỗ trợ của phần mềm trí tuệ nhân tạo có tên là AIDA.
Đây là thành quả sáng tạo của phòng thí nghiệm trí tuệ nhân tạo trong thiết kế thời trang Hồng Kông và Đại học Nghệ thuật Hoàng gia Anh.
Các nhà thiết kế chỉ cần tải các phác thảo, nhập thông tin về vật liệu, bảng màu vào hệ thống của AIDA.
Thuật toán của phần mềm sẽ tạo ra các bản thiết kế.
Từ đó nhà thiết kế có thể điều chỉnh và thêm những nét riêng của mình.
Giúp rút ngắn thời gian đưa một mẫu thiết kế từ bản phác thảo đầu tiên.
Sàn catwalk.
Ưu điểm đặc biệt của AIDA là khả năng đưa ra tất cả các sự kết hợp có thể để nhà thiết kế xem xét.
Đây là một sự kiện mang tính bước ngoặt của thời trang và công nghệ.
Một trong những lợi ích chính của việc sử dụng AI trong thiết kế thời trang.
Là giảm thời gian và nguồn lực cần thiết để tạo bộ sưu tập mới.
Nền tảng này cho phép các nhà thiết kế tải lên bảng trạng thái, mẫu, bảng màu và bản phác thảo của họ chỉ với một vài cú nhấp chuột. Bộ sưu tập.
Gốc của họ sẽ được tạo chỉ trong 10 giây.
Đánh giá về vai trò của trí tuệ nhân tạo trong ngành thời trang hiện đại.
Ông Calvin Dong, giám đốc điều hành phòng thí nghiệm trí tuệ nhân tạo AIDA Hồng Kông, Trung Quốc.
Cũng cho rằng dù phát triển đến đâu đi chăng nữa, công nghệ trí tuệ nhân tạo sẽ không bao giờ có thể thay thế được.
Sự sáng tạo nguyên bản của các nhà thiết kế.
Tác động của AI sẽ rất lớn, từ giai đoạn lên ý tưởng và hình thành ý tưởng cho đến tạo nguyên mẫu, từ khâu sản xuất.
Phân phối đến cuối cùng là tái chế.
Dù còn nhiều tranh cãi chung quanh vấn đề bản quyền và đạo ý tưởng.
Các nhà thiết kế hoàn toàn có thể dùng các mô hình tạo sinh hình ảnh để thiết kế dựa trên phong cách cụ thể của họ.
Nhiều nghiên cứu cho thấy trí tuệ nhân tạo sẽ nhanh chóng thay thế 30% khối lượng công việc được thực hiện bởi nhân sự ngành thời trang trong tương lai.
Một sự kiện được coi là bước ngoặt của ngành thời trang trong năm qua là tuần lễ thời trang trí tuệ nhân tạo tại New York.
Điều đặc biệt của sự kiện thời trang này là các nhà thiết kế tham dự không nhất thiết phải hoạt động trong ngành thời trang.
Sàn catwalk trở thành sân chơi cho những tín đồ công nghệ và có gu thẩm mỹ phong phú đến tranh tài.
Hơn 60% người tham dự sử dụng nền tảng Midjourney để tạo nên tác phẩm trí tuệ nhân tạo của họ.
Không chỉ trong lĩnh vực thiết kế, trí tuệ nhân tạo còn thúc đẩy xu hướng cá nhân hóa trong ngành thời trang may mặc.
Chẳng hạn trong việc phân tích thông tin khách hàng về phong cách cá nhân.
Sở thích và ngoại hình để tìm ra phong cách thời trang phù hợp.
Theo nghiên cứu của công ty nghiên cứu thị trường Segment.
Người tiêu dùng có khả năng trở thành khách hàng thường xuyên của một thương hiệu có trải nghiệm được cá nhân hóa.
Điều này hoàn toàn có thể được cải thiện bằng các công cụ trí tuệ nhân tạo.
Thương hiệu thời trang Stitch Fix của Anh đã sớm nắm bắt xu hướng này.
Stitch Fix sử dụng trí tuệ nhân tạo để tạo hồ sơ phong cách cá nhân cho từng khách hàng.
Công cụ của Stitch Fix thu thập.
90 điểm dữ liệu cụ thể thông qua khảo sát chi tiết.
Chúng bao gồm kiểu dáng, cỡ váy, chiều cao và vị trí địa lý của khách hàng.
Cho phép các thuật toán đề xuất những trang phục phù hợp với sở thích cá nhân, vóc dáng hay màu da của từng người.
Công việc của chúng tôi là mang đến những món đồ thời trang phù hợp đến tay khách hàng.
Và lọc ra những thứ không phù hợp với họ.
Khách hàng chỉ cần đăng ký một tài khoản và cung cấp số đo, cân nặng, sở thích, màu sắc hay ngân sách của họ.
Nhờ trí tuệ nhân tạo, chúng tôi có thể làm việc hiệu quả hơn.
Stitch Fix đã thực hiện phân tích 500 triệu điểm dữ liệu cá nhân.
Và khi công ty chuyển giao cho khách hàng hơn 100.000 món đồ đã được sửa chữa, không có món đồ nào giống nhau.
Trí tuệ nhân tạo cũng giúp nâng cao trải nghiệm thử đồ trực tuyến cho khách hàng.
Nike đã dùng ứng dụng tích hợp trí tuệ nhân tạo để đề xuất cỡ giày cho người mua.
Bằng cách quét bàn chân của họ thông qua camera trên điện thoại thông minh.
Google cũng đã triển khai tính năng thử trang phục ảo mới nhất.
Được hỗ trợ bởi trí tuệ nhân tạo dành cho mảng Google Shopping.
Với tính năng này, người dùng có thể lựa chọn một trong hơn 40 người mẫu.
Với hình dạng và sắc da khác nhau để minh họa cho sản phẩm.
Theo một khảo sát gần đây của Google, 42% người mua hàng trực tuyến cảm thấy bị bỏ qua.
Khi họ không thấy những hình thể tương tự mình trong các ảnh người mẫu minh họa sản phẩm.
Người tham gia khảo sát cũng cho biết.
Họ thất vọng khi các mặt hàng mua về không như mong đợi.
Sự cá nhân hóa đã được ứng dụng để cải thiện trải nghiệm mua sắm của khách hàng.
Với đề xuất sản phẩm tốt hơn, tìm kiếm hiệu quả hơn.
Giúp người mua hàng tìm thấy thứ họ muốn một cách nhanh chóng và dễ dàng.
Các thuật toán của trí tuệ nhân tạo có thể phát hiện các xu hướng mới theo nhu cầu.
Phù hợp với giới tính và mọi lứa tuổi.
Với công nghệ máy móc sẽ có nhiều dự đoán về doanh số hoặc doanh thu.
Để nhóm thiết kế có động lực sáng tạo hơn.
Tuy nhiên, nếu chỉ nhắm vào yếu tố nhu cầu của khách hàng.
Thì nguy cơ thời trang sẽ kém sáng tạo hơn.
Các nhà dự báo thời trang trước đây thường dựa vào các phương pháp định tính.
Quan sát các buổi trình diễn trên sản diễn thời trang đường phố.
Và văn hóa đại chúng để dự đoán xu hướng.
Ngày nay, các công cụ trí tuệ nhân tạo có thể phân tích những kho dữ liệu đa dạng.
Như hình ảnh các sàn diễn, dữ liệu tìm kiếm và bán hàng.
Cũng như các bài đăng trên mạng xã hội nhằm xác định xu hướng nhanh và chính xác hơn.
Mặc dù trí tuệ nhân tạo có khả năng phán đoán, phân tích xu hướng và nắm bắt hành vi mua sắm.
Nhưng con người vẫn có một độ nhạy cảm nhất định trong việc cảm nhận các giá trị thẩm mỹ.
Các nhà thiết kế tạo ra những mẫu thử, thử nghiệm trực tiếp trên chất liệu đó.
Và đây là một quá trình tương tác, tưởng tượng trực tiếp giữa con người với chất liệu.
Để cảm nhận rõ ràng nhất về sản phẩm.
Thời trang không chỉ là những bộ váy áo được diện lên người.
Nó còn là niềm đam mê và tình yêu mà từng nhà thiết kế gửi gắm vào từng bộ trang phục do họ tạo nên.